Mức lương tối thiểu. Giáo viên thâm niên trên 25 năm lương 10,5 triệu đồng một tháng. Khi thanh toán thừa giờ lên lớp, những giáo viên có nhiều năm giảng dạy được tính 250.000 đến 300.000 đồng một giờ dạy, trong khi giáo viên trẻ thì chỉ được tính 70 cho đến 75.000 đồng một giờ. Mức thu nhập thấp tập trung nhiều vào số giáo viên trẻ mới ra trường do mức lương khởi điểm được hưởng của giáo viên thấp.
Phụ cấp ưu đãi lại tính trên nền của mức lương cơ sở nhân với hệ số lương và chưa được hưởng phụ cấp thâm niên ngành do chưa đủ 60 tháng công tác.
Cụ thể, tiểu học, mầm non nhận hệ số lương là 1,86 và nếu có phụ cấp ưu đãi thì tổng lương cũng chưa đến 3.265.000 đồng.
Đây cũng là hai bậc học thiếu giáo viên nhiều nhất.
Ở các thành phố lớn, bởi cách tính lương theo thâm niên đã dẫn đến nghịch lý là giáo viên trẻ nhiệt tình, đầy năng lượng nhưng lương thấp nên rất khó để giữ chân các thầy cô bám trụ với nghề.
Trong khi nhiều giáo viên lớn tuổi, hệ số lương cao nhưng lại sa sút về nhiều mặt.

thưa quý vị trên thực tế việc trả lương theo vị trí việc làm với giáo viên có đem lại được hiệu quả không
Theo vị trí việc làm với giáo viên có đem lại được hiệu quả tích cực hay không trong việc nâng cao chất lượng giảng dạy tại các nhà trường, đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục và hội nhập quốc tế?
Và để cùng bàn luận về nội dung này cũng như có thêm nhiều những câu chuyện thực tế thì ngày hôm nay Truyền hình Nhân dân đã có cuộc gặp gỡ, trao đổi với nhà giáo Nguyễn Thị Tân, hiện là hiệu trưởng trường Trung học phổ thông FPT Hà Nội.
Vâng, một người đã có nhiều năm kinh nghiệm giảng dạy tại các trường công lập ở thành phố Hải Phòng ạ.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Vâng, thưa bà, mới đây thì Bộ Nội vụ đã đưa ra đề xuất là trả lương cho giáo viên nói riêng và trả lương cho công chức viên chức nói chung theo vị trí việc làm.
Vậy bà đánh giá như thế nào về đề xuất này?
Tôi nghĩ rằng là các trường công lập nếu mà tiến tới làm được việc đó thì cũng rất là tốt, bởi vì nó sẽ khuyến khích được người tài.
Sẽ giữ chân được những người tài để gắn bó với một cái môi trường mà họ đang tham gia.
Nhưng mà hiện nay thì tôi nghĩ là quốc lập nếu như có một cái quy chế tự chủ ban hành được thì chắc là các trường công cũng mong muốn như thế.
Bởi vì thực ra tôi cũng đã từng tham gia dạy các trường công thì cũng thấy rằng là phụ huynh khi chọn đưa con vào trường thì rất là mong ngóng xem là cô nào, thầy nào sẽ dạy ở cái lớp mà con mình sẽ vào.
Và đương nhiên họ.
Cũng đã nghe ngóng và họ thấy rằng những cái thầy cô mà có uy tín, có chất lượng là họ rất mong muốn lựa chọn vào.
Nhưng vì là ở trường công thì tất cả các trường và các lớp đều phải sắp xếp như nhau, cho nên nó có một dẫn đến một cái sự là cũng không được mong muốn như phụ huynh, nhưng mà giáo viên vẫn cứ tồn tại tại trường.
Chứ còn những trường như bọn tôi thì là nếu như thế thì họ sẽ phải tự ra đi.
Bởi vì là thực ra là học sinh nó từ chối.
Thế rồi nhà trường thì cũng.
Chất lượng thì cũng lại không thể là giữ chân những người đó được.
Thế nhưng mà cái này thì chắc là cũng còn cần phải có một cái sự cố gắng và rất tích cực của các cấp.
Hiện nay ở Hà Nội thì cũng đã có một số trường ngoài công lập bắt đầu trả lương theo vị trí việc làm.
Bởi vì họ cho rằng là điều này thì sẽ tạo ra một sự cạnh tranh công bằng giữa các giáo viên.
Bên cạnh đó thì cũng là một động lực để giáo viên có thể phấn đấu và cống hiến nhiều hơn nữa, cải thiện được chất lượng giáo dục.
Vậy còn ở trường Trung học phổ thông dân lập FPT thì.
Chuyện trả lương cho giáo viên được tiến hành như thế nào?
Cơ chế của chúng tôi là cũng trả lương theo việc làm đấy.
Để khích lệ, để làm thế nào để cho họ càng có thêm được những cái động lực để họ làm việc tốt hơn và họ cống hiến được nhiều hơn.
Ví dụ như là chúng tôi sẽ dựa trên các cái tiêu chí.
Một là trình độ, thứ hai là kinh nghiệm và thứ ba là kỹ năng giảng dạy.
Thế nhưng mà cái năng lực giảng dạy đó, cái kinh nghiệm đó không nhất thiết phải là những thâm niên.
Những người có thâm niên lâu năm mới đạt được.
Mà thực tế hiện nay thì rất nhiều những giáo viên trẻ người ta được đào tạo bài bản và người ta lại có thực sự là có khiếu sư phạm hay sao đó.
Cho nên là cái năng lực là rất tốt.
Thì họ có thể được nhìn nhận và đánh giá rất sớm.
Và tất nhiên là còn thêm có các cái kỹ năng khác nữa.
Thế và từ những cái tiêu chí đó chúng tôi sẽ sắp.
Xếp theo cái mức bậc lương khác nhau và chúng tôi gọi là U, ví dụ từ có U1 đến tận U13.
Thế cái mức lương tối thiểu ấy là mỗi một giáo viên, thứ nhất ngoài cái việc là phải đáp ứng cái số giờ tối thiểu để được mức lương cơ bản.
Thì họ sẽ được hưởng theo cái mức lương U mà như tôi vừa nói, theo cái số giờ họ dạy được thêm lên so với giờ tối thiểu của chúng tôi.
Thế rồi là hàng tháng ấy, thì chúng tôi sẽ đánh giá cái kết quả công việc của họ để có thể là.
Điều chỉnh và một nửa năm thì chúng tôi lại điều chỉnh cái mức tăng lương.
Thế rồi cuối năm thì chúng tôi lại tổng kết cái kết quả họ làm được.
Cộng với cái kết quả của cả một cái hiệu quả của cả một trường học để xét cái mức độ tăng lương.
Họ có thể được cộng thêm 3 tháng lương, 6 tháng lương hay họ được cộng thêm cái số tiết tương ứng với cái mức lương đó.
Năm 2013, cô giáo trẻ Nguyễn Thị Huyền.
Về nước sau khi hoàn thành xong chương trình học thạc sĩ tại Anh Quốc.
Cô nộp đơn thi tuyển và tìm được một công việc tại trường Trung học phổ thông FPT Hà Nội.
Với kiến thức được đào tạo bài bản.
Cộng thêm mong muốn được áp dụng những phương pháp giáo dục tiên tiến nhất.
Nhằm thay đổi tư duy học một cách thụ động của học sinh Việt Nam.
Cô Huyền nhanh chóng được lãnh đạo nhà trường tin tưởng.
Giao cho vị trí tổ trưởng bộ môn tiếng Anh khi mà thâm niên công tác của cô gần như bằng không.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc.
Mức lương của cô đã được tăng lên đáng kể so với ban đầu.
Hiện nay, sau 6 năm đứng lớp.
Cô Huyền đã đạt được mức lương gần như cao nhất trong đội ngũ giáo viên tại trường này.
Ở trường FPT thì tôi đang đảm nhận vị trí là tổ trưởng tổ tiếng Anh.
Tức là ngoài công tác giảng dạy thì việc chính của tôi là việc quản lý.
Và cái chế độ đãi ngộ cho tôi cũng rất là thỏa đáng.
Đấy là tôi được trả lương vừa là theo quản lý này, vừa kết hợp với giảng dạy.
Và tôi cho rằng là cái việc này khiến cho tôi rất là thoải mái.
Trong công tác, bởi vì là mình đã được ghi nhận tất cả những cái đóng góp của mình cho trường.
Và chế độ đãi ngộ cho tôi cũng rất là phù hợp.
Trả lương theo năng lực là điều mà lâu nay các trường ngoài công lập vẫn đang thực hiện.
Nhờ vậy mà họ luôn có được một đội ngũ giáo viên giỏi nghề, nhiệt huyết và năng động.
Ở hệ thống công lập thì chúng tôi có chia theo ngạch bậc và theo thâm niên công tác.
Căn cứ chủ yếu để phân loại lương có lẽ là thâm niên công tác.
Cho nên những người mà càng nhiều tuổi thì có thể bậc lương của họ càng cao.
Cộng với các chế độ đãi ngộ khác.
Nhưng mà ở đây chúng tôi thì không dựa theo cái điều đó.
Chúng tôi dựa vào cái chất lượng của ứng viên lúc tuyển vào.
Chúng tôi đã trường đã sắp xếp theo một cái ngạch bậc mà phù hợp với cái tố chất của họ.
Sau đấy thì đánh giá qua hiệu quả công việc.
Đó là chất lượng học sinh qua các cái kỳ thi.
Ngoài cái hệ thống lương.
Cũng theo ngạch bậc chúng tôi có phân thành các U.
Thì mỗi năm chúng tôi đều được tăng lương một lần.
Và những ai có thành tích đột biến xuất sắc thì có thể được đặc cách tăng nhiều hơn.
Trong khi đó, cô giáo Hoàng Thị Bích Thủy có 13 năm theo nghề.
Năm được chính thức nằm trong danh sách công chức nhà nước.
Cô Thủy đang được hưởng mức lương là 3,8 triệu đồng một tháng.
Với hệ số là 2,4.
Thậm chí đây là thành quả của bốn.
Lần nhận quyết định tăng lương.
Là giáo viên dạy giỏi, được rất nhiều các giải cấp quận.
Nhưng nó lại không giúp cô có thêm thu nhập.
Cái cuộc sống của những người giáo viên thường thì nếu như ai cũng thế, có một cái chút cố gắng.
Và vì những cái tâm huyết với nghề thì họ vẫn say sưa với nghề.
Và chỉ rất mong rằng là các cấp lãnh đạo quan tâm đến ngành giáo dục nhiều hơn nữa.
Để cái đời sống của giáo viên có thể được cải thiện hơn.
Và để cho mọi người có chuyên môn và cái chuyên tâm vào cái việc.
Nâng cao cái nghiệp vụ của mình.
Vừa rồi thì bà có chia sẻ tức là 6 tháng thì chúng ta sẽ đánh giá giáo viên một lần, đúng không ạ?
Thế nhưng với đặc thù của giáo dục thì tôi cho rằng là với cùng một vị trí.
Sẽ rất khó để nói được rằng là giáo viên này dạy tốt hay giáo viên kia không dạy tốt.
Và cũng tương tự như vậy thì với cùng một đối tượng.
Chúng ta rất khó để có thể nhìn nhận được kết quả, hiệu quả dạy của người dạy ngay.
Vậy thì trường FPT làm thế nào để cân đối?
Và đưa ra được đánh giá chính xác về năng lực của giáo viên? À, có lẽ là mọi người nhìn nhận thì nó quá khó, chứ đối với chúng tôi thì không quá khó, mà khó hơn ý, thì có nghĩa là nhìn cái bộ phận văn phòng có khi còn khó hơn, chứ giáo viên chúng tôi.
Dễ. Thứ nhất là hãy nhìn vào cái kết quả của học sinh. Ví dụ như là cái chất lượng về tổng kết môn mà giáo viên đó nhận được sau kỳ thi của các con, sau cái kỳ tổng kết năm học của các con. Thế rồi cộng với lại rất là nhiều những cái kênh đánh giá khác nữa.
Ví dụ mỗi một kỳ chúng tôi lại có nhận cái, tức là làm cái phiếu khảo sát.
Tôi gọi là feedback từ phía học sinh, rồi từ phía phụ huynh.
Để họ có thể đưa ra cho mình những cái nhận xét theo một cái thang điểm.
Ví dụ chúng tôi thang điểm tối đa của chúng tôi là 4.
Và họ nếu mà họ được đến 3.5 là chúng tôi cho là bắt đầu là yên tâm.
Thế và 3.8 là tốt.
Cũng có nhiều người đạt được điểm tối đa là 4 chấm.
Thì cái kênh đó cũng là kênh thứ hai.
Một cái kênh thứ ba nữa là thông qua hoạt động chuyên môn.
Chúng tôi dự giờ, thao giảng, rồi là tham luận, vân vân.
Thì qua đó giáo viên cũng thể hiện được cái năng lực của họ.
Thì chúng tôi cũng lại đánh giá.
Và cộng với nữa là một cái kỷ luật lao động và cái thực hiện quy chế chuyên môn.
Qua các cái tiêu chí đó thì chúng tôi đều có thể đánh giá được giáo viên này.
Ở cái mức.
Là tiến bộ hay là ở cái mức mà cần phải nhắc nhở hoặc là ở cái mức đáng khen thưởng.
Và chúng tôi sẽ gọi đây là cái điểm chúng tôi gọi là điểm checkpoint.
Thế và cái điểm đó sẽ quyết định cái mức tăng lương của họ ở một bậc, hai bậc hay thậm chí đến ba bậc hoặc không tăng lương.
Thì đấy là cái đánh giá thì chúng tôi cho là không khó.
Các trường thì có thể là trước đây tôi cũng có biết là một cái bảng như gọi là kiểm điểm.
Sau đó đánh giá là tôi đã có.
Những cái ưu điểm gì, những cái nhược điểm gì và kết quả của tôi ra sao, thế là xong.
Chúng tôi ở đây không, chúng tôi có rất nhiều.
Ví dụ như học sinh của chúng tôi có được nhiều những cái kỹ năng, có những trải nghiệm.
Có những tự tin và có những cái trưởng thành qua các kỳ thi là họ cũng đã được đánh giá từ giáo viên rồi.
Đấy, thế rồi là chuyên môn thấy rất rõ.
Dự giờ, giáo viên mà dạy có sai sót hay giáo viên dạy buồn chán thì cũng ra ngay.
Nhưng mà chúng tôi gần như cũng không có những trường hợp đó mà chúng tôi đánh mạnh vào là họ đã đổi mới phương pháp chưa.
Họ có ứng dụng công nghệ thông tin không?
Họ có đang triển khai cái kế hoạch chuyển đổi số của tổ chức giáo dục FPT đang phát động không?
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà trong chương trình ngày hôm nay.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, việc trả lương cho giáo viên theo vị trí việc làm được kỳ vọng là sẽ từng bước gỡ rối bài toán thừa thiếu giáo viên tồn tại trong ngành giáo dục nhiều năm qua.
Góp phần giảm thiểu tình trạng ì ạch của một bộ phận giáo viên hiện nay.
Và đây cũng sẽ là động lực cho giáo viên tích cực đổi mới sáng tạo để có thể đáp ứng được vị trí việc làm, đặc biệt là đối với đội ngũ giáo viên trẻ.
Tuy nhiên, để nhiều người đồng thuận với cách trả lương theo vị trí việc làm thì vấn đề quan trọng nhất là phải có được hệ thống đánh giá năng lực phù hợp, tạo ra sự công bằng và nhất trí cao trong đội ngũ.
Và điều này thì lại phụ thuộc rất nhiều vào vai trò của lãnh đạo nhà trường.
Nếu những người đứng đầu đơn vị không có tâm, tầm và tài, cũng như là không biết.
Cách thành lập những hội đồng hay những bộ phận để có thể đánh giá đúng năng lực của giáo viên thì sẽ dễ dẫn đến những lục đục trong chính nội bộ của nhà trường đó.
Vâng, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.